Thưa quý vị, những ngày vừa qua trước diễn biến phức tạp của tình hình mưa lũ.
Nhiều địa bàn trên tỉnh Hà Tĩnh bị ngập sâu trong lũ gây thiệt hại nặng nề về tài sản.
Vào ngày 22 tháng 10, ngay sau khi mưa lũ bắt đầu rút.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã huy động lực lượng xuống các địa bàn bị ngập sâu.
Các trường học bị ảnh hưởng của mưa lũ để khắc phục hậu quả lũ lụt.
Cho đến hiện tại, học sinh trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vẫn phải nghỉ học.
Để dọn dẹp vệ sinh môi trường do bị ngập sâu trong nước lũ.
Các trường mầm non, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Tại các huyện Cẩm Xuyên, Hương Sơn, Hương Khê, Vũ Quang.
Là một trong những điểm trường bị ngập sâu trong đợt lũ lụt vừa qua.
Nhiều cơ sở vật chất, bàn ghế, đồ dùng học tập bị ngập sâu trong nước lũ.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã huy động hàng chục đoàn viên thanh niên.
Để cùng giáo viên, nhân viên nơi đây tập trung thu dọn vệ sinh, lau chùi, thu gom rác thải.
Sắp xếp lại đồ dùng, trang thiết bị, dụng cụ học tập tại trường học.
Để sớm ổn định tình hình, giúp các em học sinh sớm quay trở lại học tập.
Hiện công an tỉnh và công an các huyện, thị xã, thành phố bị ngập lụt.
Đã thành lập nhiều tổ công tác về địa phương vùng lũ.
Để giúp nhân dân sớm ổn định đời sống sau lũ.
Nhất là trường học, trạm y tế, các trục đường tránh có nhiều cây lớn gãy đổ.
Bị ngập sâu trong nước.
Tại các nơi đến, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát huy tốt vai trò tình nguyện sung kích vì cuộc sống cộng đồng.
Cùng người dân địa phương dọn dẹp vệ sinh môi trường.
Giúp nhân dân sớm ổn định tình hình, trở lại sinh hoạt.
Thưa quý vị, đến nay tỉnh Quảng Bình, mực nước trên sông Nhật Lệ.
Và sông Kiến Giang đã rút xuống báo động 2.
Tuy nhiên, nhiều xã vẫn bị ngập chìm trong nước.
Và cuộc sống của người dân vẫn gặp vô vàn khó khăn.
Là một trong những vùng ngập sâu nhất của huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
So với những ngày trước thì đến ngày hôm nay mực nước đã có rút hơn.
Tuy nhiên, nhiều nơi vẫn ngập sâu khoảng 1,5 mét.
Và với nhiều người dân thì may mắn thoát chết vì được lực lượng chức năng cứu hộ kịp thời.
Tuy nhiên, bây giờ nỗi lo của họ là cuộc sống ngày mai.
Khu nhà hai tầng của một hợp tác xã trên địa bàn xã An Thủy.
Nơi người dân được di dời đến khi nhà cửa đã bị ngập sâu.
Đến nay nhiều người vẫn đang tiếp tục ở lại.
Vì nước chưa rút và vì cũng không có chỗ để về. Nhà em sập hết rồi. Nhà bị ướt hết, nói chung là trong nhà tan hoang, không còn chi hết. Dù là lũ qua hàng năm là rất là bình thường đối với An Thủy, nhưng mà riêng năm nay là lũ ngoài sức tưởng tượng của người dân và nói là trường hợp là bất khả kháng.
Nhà cửa đã bị sập, vật dụng gia súc trôi hết.
Tài sản vốn có giá trị nhất với vợ chồng anh Nguyễn Văn Hạc.
Là cặp trâu giờ đang ở trên thuyền như thế này.
Lụt ni mà lo người lo bà bọn con giò quái mà không lo được trâu trâu chết. Tài sản lớn nhất là cả gia chứ dưa hẳn chứ đi là mất hết sạch trên trùi. Nhân đạo thì họ mua được cánh.
Vợ chồng anh Hạc đi bán thịt trâu chết giữa mênh mông biển nước.
Giữa bộn bề là những hoàn cảnh cùng chung cái khốn khó.
Tại khu ở tập trung, chị Hồ Thị Vang mang theo được mấy con gà.
Vì vẫn kịp thời vớt được khi nhà đã sập.
Mấy con gà với chị là cả niềm hy vọng lúc này.
Cơn lũ lịch sử đã gây thiệt hại nặng nề đối với người dân huyện Lệ Thủy.
Và rất nhiều địa phương bị ngập lụt nặng tại Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Hà Tĩnh.
Cả nước đang hướng về miền Trung.
Rất nhiều đoàn cứu trợ cũng đã đến tận nơi để kịp thời hỗ trợ người dân về lương thực, nhu yếu phẩm.
Nhưng có lẽ.
Để trở lại cuộc sống bình thường.
Với rất nhiều người sẽ phải là một nỗ lực phi thường.
Trong hành trình nỗ lực ấy.
Người dân miền Trung cần lắm những tấm lòng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Trong những ngày vừa qua, cả nước ta đều hướng về miền Trung ruột thịt.
Đang phải gồng mình chống chịu trong bão lũ.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Đã có rất nhiều nhà hảo tâm.
Các tổ chức từ thiện cùng các cơ quan ban ngành đoàn thể và nhân dân cả nước.
Chung tay góp sức ủng hộ miền Trung bằng cả vật chất và tinh thần.
Tuy nhiên, bên cạnh đó còn có một số kẻ lợi dụng việc từ thiện nhằm mục đích trục lợi.
Đây là hành động không đúng, không những vô đạo đức mà còn vi phạm pháp luật.
Mới đây, nữ ca sĩ Thủy Tiên đã vô cùng bức xúc.
Chia sẻ về việc bị một kẻ lạ mặt giả danh trên Facebook nhằm mục đích trục lợi.
Cụ thể, người này sử dụng một tài khoản Facebook có tên Thủy Tiên.
Sau đó lại sao chép toàn bộ các chia sẻ trên fanpage chính thức của nữ ca sĩ Thủy Tiên đưa lên Facebook của mình.
Tiếp theo, người này lại kêu gọi mọi người ủng hộ miền Trung.
Tuy nhiên, tài khoản thụ hưởng lại không phải là tên của Thủy Tiên mà là Lê Thị Ngân.
Hành động đấy là một hành động mà tôi nghĩ là không thể chấp nhận được.
Ở dưới góc độ nhân đạo hay là góc độ từ thiện.
Bởi vì rõ ràng là gì ạ? Ca sĩ Thủy Tiên làm như vậy là xuất phát từ chính gì ạ?
Tình thương của cô ấy và trách nhiệm của cô ấy với cả cộng đồng.
Và chúng ta không ủng hộ.
Tức là cùng với cô ấy làm những cái hành động thiện nguyện như vậy.
Không có điều kiện hay không có cơ hội ủng hộ thì tôi nghĩ đã là một cái sự đáng tiếc rồi.
Dưới góc độ là gì ạ? Cái gọi là cái tình cảm giữa con người với nhau.
Chúng ta không làm được những cái việc tốt thì tôi nghĩ là chúng ta đừng làm một cái điều gì đấy xấu.
Và góc độ này nó rất là tệ về mặt nhân cách của con người.
Trao đổi về vấn đề này, luật sư Nguyễn Trung Tiệp cho rằng.
Hành vi này không chỉ đơn thuần vi phạm các quy tắc đạo đức, gây ảnh hưởng uy tín người khác.
Mà còn có dấu hiệu lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo luật sư Tiệp, ngoài việc xử phạt hành chính vì mạo danh Facebook cá nhân.
Các đối tượng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự với các khung hình phạt phụ thuộc vào số tiền chiếm đoạt.
Trong cái quy định tại cái điều 174 Bộ luật Hình sự cũng nêu rất rõ.
Là cái khung hình phạt là với những người nào mà chiếm đoạt tiền từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng.
Thì hình phạt sẽ là từ 6 tháng đến 3 năm tù giam.
Còn tại quy định tại khoản 2 của điều 174 là nếu mà cái số tiền mà các đối tượng chiếm đoạt được của người khác.
Từ mức 50 triệu đồng trở lên đến dưới 200 triệu đồng.
Thì khung hình phạt sẽ là từ 2 đến 7 năm.
Và tại khoản 3 là khung hình phạt từ 7 đến 15 năm với cái trường hợp là từ 200 triệu đồng đến dưới 500 triệu đồng.
Và khoản 4 của điều 174 quy định là từ 500 triệu đồng trở lên.
Thì khung hình phạt sẽ là từ 12 năm đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Theo luật sư Nguyễn Trung Tiệp, để số tiền ủng hộ có thể tới tận tay bà con vùng lũ.
Thì người dân cần lựa chọn.
Kiểm tra kỹ thông tin các đơn vị cá nhân tiếp nhận.
Tránh để các đối tượng xấu có cơ hội lừa đảo trục lợi.
Bên cạnh đó, cần báo ngay cho cơ quan chức năng khi phát hiện dấu hiệu lừa đảo.
Tuy nhiên, để tránh những cái việc mà bị lạm dụng như các đối tượng đã mạo danh ca sĩ Thủy Tiên.
Thì tôi cho rằng là những cái cá nhân hoặc là tổ chức có thể tự mình hoặc có thể thông qua trực tiếp.
Đó là cái Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ở các cấp.
Ví dụ như là Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội.
Hoặc là Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam ấy chẳng hạn.
Đây là những cái tổ chức, nó là cái sự đoàn kết của nhân dân và Đảng và cũng như là của chính quyền.
Cho nên là những cái đấy là những cái địa chỉ rất đáng tin cậy.
Để cho nhân dân có thể gửi gắm những cái tình cảm cũng như là những cái vật chất tài sản của mình.
Để ủng hộ làm các công việc từ thiện.
Trước những diễn biến phức tạp, sự tàn phá khốc liệt của mưa bão.
Người dân miền Trung rất cần sự chung tay giúp đỡ của nhân dân cả nước.
Tuy nhiên, trước những hành vi lừa đảo.
Ngày một tinh vi, mỗi người cần có sự lựa chọn sáng suốt khi gửi gắm niềm tin từ thiện.
Để công tác vận động quyên góp và hỗ trợ đúng quy định và thiết thực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các bộ ngành địa phương.
Tổ chức giám sát việc vận động quyên góp hỗ trợ, xử lý nghiêm hành vi trục lợi trong vận động quyên góp hỗ trợ.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý.
Tại hội trường xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo kêu oan và xin giảm nhẹ hình phạt của các bị cáo.
Nguyễn Quang Vinh, nguyên trưởng phòng khảo thí, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Khương Ngọc Chất, nguyên trưởng phòng an ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh.
Đỗ Mạnh Tuấn, nguyên phó hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú.
Trung học cơ sở huyện Lạc Thủy.
Về tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và nhận hối lộ, làm sai lệch kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hòa Bình.
Sau khi kết thúc phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Quang Vinh, bị cáo Khương Ngọc Chất.
Đã có kháng cáo kêu oan. Bị cáo Đỗ Mạnh Tuấn, bị cáo Nguyễn Thị Thu Loan.
Có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Đáng chú ý, trong quá trình xét xử tại phiên tòa phúc thẩm.
Bị cáo Khương Ngọc Chất và Nguyễn Quang Vinh.
Đã xin thay đổi nội dung kháng cáo.
Với các nội dung nêu trên.
Khi xem xét toàn diện nội dung vụ án.
Căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội.
Thái độ thành khẩn, khai báo ăn năn hối lỗi của các bị cáo.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao.
Đã chấp nhận kháng cáo của các bị cáo Khương Ngọc Chất và Đỗ Mạnh Tuấn.
Sửa một phần bản án sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Khương Ngọc Chất 5 năm tù.
Giảm 1 năm so với bản án sơ thẩm.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tuyên phạt bị cáo Đỗ Mạnh Tuấn 6 năm tù.
Về tội nhận hối lộ, giảm 1 năm so với bản án sơ thẩm.
Giữ nguyên mức án 3 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt cho cả hai tội danh mà bị cáo này phải chấp hành là 9 năm tù.
Không chấp nhận kháng cáo, giữ nguyên mức hình phạt 8 năm tù.
Về tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Như bản án sơ thẩm đã tuyên phạt đối với bị cáo Nguyễn Quang Vinh.
Công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 7 đối tượng.
Trong đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua mạng.
Trước đó, chiều tối ngày 21 tháng 10.
Dưới sự phối hợp của các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an tỉnh Hà Giang đã triệt phá thành công đường dây đánh bạc qua mạng.
Lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Sơ bộ ban đầu mỗi ngày lượng tiền luân chuyển là hàng chục tỷ đồng.
Các đối tượng hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt, móc nối từ nhiều tỉnh thành khác nhau.
Thông qua hệ thống điện thoại, mạng internet.
Trong số các đối tượng bị bắt giữ.
Có 5 người sinh sống trên địa bàn thành phố Hà Giang.
Một người trú tại huyện Bắc Mê.
Và một đối tượng cư trú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ nhiều vật chứng và tiền mặt.
Liên quan đến hành vi đánh bạc và cho vay lãi.
Tại Quảng Bình, nhiều tuyến giao thông trên địa bàn bị sạt lở nghiêm trọng.
Đường sắt và đường bộ Bắc Nam qua Quảng Bình đều bị tắc nghẽn do ngập nước.
Mưa lũ cũng đã khiến hơn 80 km đường huyện tại tỉnh Quảng Trị bị sạt lở.
Hơn 1.000 km đường bị ngập.
Đường giao thông tại tỉnh Thừa Thiên Huế và Hà Tĩnh cũng bị hư hỏng nặng.
Theo lãnh đạo các địa phương bị thiệt hại.
Việc khắc phục hậu quả cần có nguồn lực để thực hiện rất lớn.
Vượt ngoài khả năng cân đối của địa phương.
Hơn nữa, năm 2020, thu ngân sách của nhiều địa phương bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh, thiên tai dẫn đến khó khăn trong cân đối nguồn để thực hiện khắc phục.
Do đó rất cần sự hỗ trợ sớm từ chính phủ và các bộ ngành trung ương.
Trong những ngày này, cả nước hướng về miền Trung thương yêu.
Nơi đó đồng bào ta đang phải oằn mình trong lũ dữ.
Ghi nhận về những nghĩa cử cao đẹp này.
Báo Đại Đoàn Kết có bài viết Hội tụ những tấm lòng.
Bài báo nêu rõ không chỉ lần này mà ở bất cứ lần thiên tai nào.
Bất cứ vùng đất nào bị thiên tai.
Thì cũng đều nhận được sự hỗ trợ, cứu giúp của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bên cạnh đó, rất nhiều hoạt động từ thiện, cứu trợ của các tổ chức cá nhân.
Cũng đều hướng về miền Trung, hướng về người dân vùng lũ.
Bài báo cũng nhấn mạnh.
Trong lúc khó khăn, bất cứ sự ủng hộ nào, dù lớn dù nhỏ cũng đều đáng quý.
Nhưng bão lũ thiên tai không chừa một ai.
Nếu hoạt động từ thiện, đặc biệt là cứu trợ tự phát, không đúng.
Cũng sẽ là hành rất nguy hiểm.
Vì vậy, các tấm lòng hảo tâm nên phối hợp với chính quyền địa phương.
Với mặt trận Tổ quốc để sự cứu trợ đến nhanh nhất, chính xác nhất.
Đối với người dân vùng lũ đúng địa chỉ cần đến.
Tất cả mọi sự đóng góp đều được tiếp nhận trân trọng.
Và chuyển tới những địa chỉ cần thiết một cách sớm nhất.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác có trên các số báo.
Rất khổ sở với các loại sách tham khảo, sách bài tập.
Khi mà phải chi thêm tiền mua sách cho con.
Nhưng có khi lại không dùng đến.
Phản ánh về thực trạng này, trên báo Tuổi Trẻ có bài viết.
Hoa mắt với sách tham khảo, sách bài tập.
Theo đó, chỉ riêng môn tiếng Việt lớp 1 đã có đến 26 đầu sách tham khảo.
Với nhiều tên gọi khác nhau.
Còn với môn toán lớp 1, tuy các đầu sách tham khảo có ít hơn.
Nhưng đếm sơ sơ cũng có 18 đầu sách.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, sách bài tập được xem.
Là một dạng sách tham khảo.
Có thể dùng song song với sách giáo khoa.
Nhưng các trường không bắt buộc phụ huynh phải mua.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh cho biết.
Họ rất khó để phân biệt sách giáo khoa và sách tham khảo.
Vì nhà trường thường bán cả bộ.
Còn theo hiệu trưởng một trường tiểu học ở Hà Nội.
Với tốc độ dạy học nhanh mới hết bài như thời gian vừa qua.
Để trẻ có thể tiếp thu được bài học.
Thì nhiều giáo viên buộc phải phạm quy.
Thời gian vừa qua tại các di tích trên địa bàn thủ đô.
Liên tiếp xảy ra việc.
Cổ vật bị đánh cắp.
Tuy nhiên là nhiều chính quyền địa phương.
Ban quản lý các di tích vẫn chưa có giải pháp khắc phục triệt để.
Phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị.
Bài báo dẫn chứng chỉ trong vòng gần một tháng.
Trên địa bàn huyện Thanh Oai có 26 cổ vật.
Đồ thờ tự trên địa bàn huyện Thanh Oai.
Bị kẻ gian lấy mất.
Đáng chú ý là có cổ vật đã bị mất cắp tới lần thứ ba.
Thậm chí con số cổ vật mất mát lớn hơn những gì đã công bố rất nhiều.
Bởi nhiều vụ chưa biết hoặc chưa được thống kê.
Theo các chuyên gia, phần lớn người trông coi tại các di tích hiện nay.
Chủ yếu là các bậc cao niên, đội ngũ tự quản.
Vì vậy, việc trông coi bảo vệ di tích chưa đạt được hiệu quả như mong muốn.
Ngoài ra, trách nhiệm của các tổ chức cá nhân.
Khi để xảy ra việc mất cắp di vật, hiện vật.
Chưa được luật di sản văn hóa và các văn bản dưới luật quy định rõ ràng.
quý vị và các bạn
Và chương trình An ninh ngày mới sáng nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục Sáng Phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Đào Duy.
Xin mời anh.
Vâng ạ, xin cảm ơn biên tập viên Vi Oanh.
Đào Duy xin chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Bản tin mở đầu bằng một số cập nhật về an ninh xã hội.
Thưa quý vị, lực lượng phòng chống tệ nạn xã hội.
Đơn vị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Đã bất ngờ kiểm tra và bắt quả tang nhiều đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại nhà của một người dân thuộc ấp Láng Chiếu, xã Đất Mới, huyện Nam Căn.
Tại hiện trường có 18 đối tượng bị bắt quả tang.
Liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 8 con gà, 2 cặp cựa, 10 cuộn băng keo.
3.650.000 đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Được biết tụ điểm đá gà trên được tổ chức tại căn nhà của Huỳnh Văn Hiếu.
Cư ngụ tại địa chỉ trên.
Theo hồ sơ, Hiếu đã từng bị Ủy ban nhân dân huyện Nam Căn.
Ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Vì hành vi dùng nhà chỗ ở của mình hoặc phương tiện địa điểm khác.
Để chiếu bạc với số tiền hơn 7 triệu đồng.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 8.
Một cơn mưa lớn kéo dài kèm theo gió giật mạnh.
Cùng với sấm chớp dữ dội suốt từ đêm qua.
Cộng với thời điểm triều cường dâng cao.
Đã làm cho cả thành phố Bạc Liêu ngập chìm trong biển nước.
Nhiều tuyến đường ngập sâu.
Và đây được xem như là trận ngập kỷ lục từ trước cho đến nay.
Theo ghi nhận vào lúc 7 giờ ngày 22 tháng 10.
Tại nhiều tuyến đường chính của thành phố Bạc Liêu.
Như đường Trần Phú, Võ Thị Sáu, Bà Triệu, Lê Văn Duyệt.
Hai Bà Trưng, Hoàng Văn Thụ.
Nước ngập sâu từ 50 đến 70 cm.
Hàng chục chiếc xe chết máy nằm la liệt trên đường.
Khiến người dân phải dẫn bộ.
Nhiều nhà dân bị nước tràn vào làm hư hỏng đồ đạc.
Do nước ngập trên diện rộng vào giờ cao điểm.
Nên học sinh và người lao động bị trễ giờ.
Nhiều tuyến đường bị ủng tắc.
Theo một số người dân sinh sống tại tuyến đường Trần Phú.
Thời gian gần đây, tình trạng ngập lụt trên tuyến đường này.
Rất dễ xảy ra khi mưa lớn kéo dài.
Bởi mặt bằng tuyến đường võng trũng.
Hệ thống thoát nước không kịp tiêu thoát.
Dẫn đến ủng ứ ngập nước.
Mặc dù đây là những tuyến đường chính của thành phố Bạc Liêu.
Đến 9 giờ cùng ngày, tình trạng ngập nước vẫn xảy ra.
Tại một số tuyến đường trong nội ô.
Xin được tiếp tục với các tin tức về đời sống.
Thưa quý vị, ngày 22 tháng 10 thì Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ vừa cứu sống thành công một đồng nghiệp là.
Tuổi bị ngưng tim 90 phút.
Do nhồi máu cơ tim cấp.
Kèm với sốc nhiễm trùng suy đa tạng nặng.
Đây là bệnh nhân có thời gian ngưng tuần hoàn.
Lâu nhất được cứu sống.
Một kỳ tích trong thực hành lâm sàng bệnh viện.
Trong lúc đang sinh hoạt tại bệnh viện.
Bệnh nhân đột ngột khó thở, ngưng tim, ngưng thở.
Và được các bác sĩ tiến hành cấp cứu.
Sau 45 phút, bệnh nhân có nhịp tim trở lại.
Bệnh viện tiến hành báo động đỏ liên viện.
Với Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Và chuyển đến bệnh viện này trong mười phút.
Trong tình trạng hôn mê sâu.
Đồng tử hai bên dạng 4 mm.
Huyết áp và mạch không đo được, toàn thân tím tái.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Tiến hành báo động đỏ nội viện.
Và chuẩn bị sẵn sàng các trang thiết bị, phương tiện cấp cứu.
Và huy động ban giám đốc bệnh viện cùng tham gia cấp cứu.
Khoảng 35 phút sau, bệnh nhân có nhịp tim trở lại.
Bệnh nhân được chỉ định chụp.
Và can thiệp mạch vành cấp cứu.
Kết quả cho thấy bị hẹp nhánh liên thất trước đoạn 280.
Sang thương không ổn định.
Và can thiệp thành công bằng stent phủ thuốc trong vòng 20 phút.
Quá trình điều trị.
Bệnh nhân diễn tiến rất nặng.
Huyết áp thấp, suy gan nặng, rối loạn đông máu, viêm phổi nặng đa kháng thuốc.
Các bác sĩ kết hợp các kỹ thuật hiện đại.
Để giúp bệnh nhân cải thiện tình trạng nói trên.
Hiện tại bệnh nhân đang dần phục hồi, tiếp xúc tốt.
Dấu hiệu sinh tồn ổn định.
Tuy thời gian cấp cứu ngừng tim dài.
Nhưng bệnh nhân không có di chứng thần kinh.
Và thực hiện tốt y lệnh của bác sĩ điều trị.
Quý vị thân mến, những ngày gần đây.
Nhiều người có dịp đi ngang qua tuyến.
Vành đai DT8.
Tại thành phố Sa Đéc, Đồng Tháp.
Sẽ cảm thấy ấn tượng với một cây dâm bụt cổ thụ.
Đang nở hoa đỏ thắm.
Được trưng bày tại ấp Khánh Nhân, xã Tân Khánh Đông.
Cây dâm bụt cổ thụ có 102 này.
Được ông Nguyễn Văn Úc mua lại.
Từ một nhà vườn chuyên trồng hoa kiển.
Ở tỉnh Vĩnh Long khoảng một tháng nay để chăm sóc.
Điểm đặc biệt là cây dâm bụt này.
Có tuổi thọ lên đến 60 năm tuổi.
Với chiều cao 4 m, độ hoành gốc lên đến 70 cm.
Và có năm nhánh đẹp mắt.
Tán cây được uốn xòe tròn rộng 2 m.
Hoa nở quanh năm.
Mặc dù là giống hoa dâm bụt cánh đơn.
Ít có giá trị kinh tế, thường chỉ được trồng để làm hàng rào.
Nhưng qua bàn tay khéo léo chăm sóc.
Uống tia đều đặn tán tròn trong hàng chục năm qua.
Đã giúp nâng cao giá trị cây lên gấp nhiều lần.
Ông Úc cho biết từ lúc mang cây về trồng trước sân đến nay.
Đã có nhiều người đến xem.
Và ngã giá 90 triệu đồng.
Nhưng chưa đồng ý bán.
Thưa quý vị, thông tin nghệ sĩ nhân dân Lý Huỳnh qua đời.
Để lại tiếc thương cho khán giả yêu mến.
Phim truyền hình cũng như là phim điện ảnh trong nước.
Đam mê võ thuật và phim ảnh.
Đã cùng với nghệ sĩ Lý Huỳnh.
Đi trọn cuộc đời.
Để lại nhiều tác phẩm mang tính tiên phong.
Và tình yêu nghệ thuật của nghệ sĩ nhân dân Lý Huỳnh.
Còn gây dựng tâm thế làm nghề tử tế.
Cho nghệ sĩ hậu sinh.
Nghệ sĩ nhân dân Lý Huỳnh.
Xuất thân là một võ sư với bề dày thành tích đáng nể.
Được báo giới quốc tế ghi nhận.
Từ năm 1975 đến nay.
Gia tài tác phẩm của nghệ sĩ nhân dân Lý Huỳnh.
Đã lên hơn con số 50.
Trong giai đoạn kinh tế đất nước còn khó khăn.
Ông vẫn say mê theo đuổi nghệ thuật.
Nghệ sĩ này góp tên mình.
Và những bộ phim đã trở nên kinh điển.
Có thể kể đến như Mối tình đầu.
Vùng gió xoáy, Ông Hai Cũ.
Hòn Đất, Mùa Gió Chướng.
Hãng phim mang tên ông đem lại cho phim ảnh.
Trong nước nhiều làn gió mới.
Với những lần hợp tác với điện ảnh Hồng Kông.
Trong đó bộ phim Giả sử cuối cùng.
Mà nghệ sĩ nhân dân Lý Huỳnh thực hiện.
Với vai trò sản xuất đạo diễn.
Bộ phim Tây Sơn Hào Kiệt.
Từng trở thành hiện tượng về quy mô kinh phí bấm máy.
Độ chịu chơi của ekip.
Với số lượng lớn voi, ngựa và binh sĩ tham gia.
Trong cái giai đoạn mình mới lớn lên.
Và được tiếp xúc với cái dòng phim Việt Nam.
Thì tên tuổi của chú Lý Huỳnh.
Đã đi vào lòng khán giả rất lâu.
Chú làm những cái phim.
Về võ thuật.
Thì cái phim ngày xưa.
Những cái phim nổi tiếng đó là.
Chú vừa đóng mà chú vừa làm đạo diễn luôn.
Và gần như là khán giả cả nước.
Thậm chí là khán giả nước ngoài.
Một số người bạn ở nước ngoài.
Cũng là hay nhắc tên của chú.
Và biết chú từ cái giai đoạn rất lâu đó rồi.
Khi mà chú làm cái phim.
Là Tây Sơn Hào Kiệt á.
Thì Vinh có lồng tiếng.
Cái phim đó là cái phim rất là lớn của chú.
Đầu tư rất là nhiều tiền.
Vinh may mắn có lồng tiếng.
Một trong những cái nhân vật trong cái phim Tây Sơn Hào Kiệt của chú.
Sau đó thì.
Cũng một may mắn tiếp theo.
Đã được làm việc với anh Lý Hùng.
Lý Hùng là con của chú.
Thì đã nổi tiếng rất lâu.
Từ những cái phim Phạm Công Cúc Hoa.
Từ ngày xưa rồi khán giả ai cũng biết rồi.
Mong là anh Lý Hùng anh sẽ tiếp nối được.
Cái sự nghiệp của chú Lý Quỳnh.
Để đóng góp.
Thêm nhiều thêm nữa cho nền điện ảnh Việt Nam.
Và Vinh xin lời cuối cùng là.
Được chia buồn.
Thành kính phân ưu với gia đình của chú.
Nghệ sĩ nhân dân Lý Huỳnh.
Truyền lại lửa nghệ thuật.
Cho những người con trong gia đình.
Trong đó Lý Hương và Lý Hùng.
Nối nghiệp cha và cũng mang lại những tác phẩm.
Những dấu ấn nghệ thuật khó phai trong lòng công chúng.
Lễ truy điệu nghệ sĩ nhân dân Lý Huỳnh.
Sẽ diễn ra trong sáng mai 24 tháng 10.
Và sau đó linh cữu của ông.
Được an táng tại quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Cá sẽ bị sa lưới rồi.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Vừa có quyết định xuất cấp trang thiết bị.
Từ nguồn dự trữ quốc gia.
Hỗ trợ các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam, Hà Tĩnh.
Để khắc phục hậu quả thiên tai mưa lũ.
Cụ thể tỉnh Quảng Bình.
Được hỗ trợ 5 bộ xuồng cao tốc.

Và 460 chiếc bè nhẹ cứu sinh.
Tỉnh Quảng Trị được hỗ trợ.
Ba bộ xuồng cao tốc.
Bộ nhà bạt cứu sinh.
100 phao cứu sinh.
Và 100 chiếc bè nhẹ cứu sinh.
Tỉnh Thừa Thiên Huế được hỗ trợ.
Ba bộ xuồng cao tốc các loại.
Bộ nhà bạt cứu sinh.
30 chiếc phao cứu sinh.
Và 30 chiếc bè nhảy cứu sinh.
Hai bộ máy phát điện.
Tỉnh Quảng Nam được hỗ trợ.
Bộ xuồng cao tốc các loại.
Bộ nhà bạt cứu sinh.
30 chiếc phao cứu sinh.
Chiếc bè nhảy cứu sinh.
Hai bộ máy phát điện.
Tỉnh Hà Tĩnh được hỗ trợ 4 bộ xuồng cao tốc các loại.

Bộ nhà bạt cứu sinh.
Bộ máy phát điện.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính.
Chịu trách nhiệm về thông tin và số liệu báo cáo.
Ủy ban nhân dân các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Hà Tĩnh.
Tiếp nhận, quản lý sử dụng số trang thiết bị nêu trên.
Theo đúng quy định hiện hành.
Hiện nay mưa lớn tại các tỉnh miền Trung đã hết.
Tuy nhiên đất đã thấm nước.
Nên khối lượng sạt lở lớn.
và đang diễn biến phức tạp nguy hiểm.
Một số tuyến như quốc lộ 1 qua thành phố tỉnh Hà Tĩnh.
Quảng Bình, đường Hồ Chí Minh.
Qua Quảng Bình, Quảng Trị.
Bị ngập nước và sạt lở.
Buộc phải cấm đường, không cho phương tiện qua lại.
Để đảm bảo an toàn.
cụ thể quốc lộ một đoạn từ km năm trăm mười một năm trăm mười hai
511, 512 trong thành phố Hà Tĩnh.
Ngập khoảng 30 cm.
Đang cấm đường.
Phân luồng xe đi theo tuyến đường tránh thành phố.
Tại Quảng Bình, từ km 600.
từ km sáu trăm tám mươi một bốn trăm linh
đến km sáu trăm chín mươi bảy bốn trăm linh
697 400 thuộc quốc lộ 1 cũ.
Ngập khoảng 40 cm.
Và xen kẽ các đoạn.
đường hồ chí minh từ km mười sáu năm trăm linh
Đến km 17.
Đi qua tỉnh Quảng Bình.
Ngập sâu khoảng 0,5 mét.
Quốc lộ 49 Huế.
Sạt lở 6 điểm.
Hiện đang cấm ô tô.
Chỉ cho xe máy và người đi bộ lưu thông.
Đường Hồ Chí Minh qua Quảng Trị.
Cũng sạt lở.
Gây tắc đường 7 điểm.
Quốc lộ 49C Quảng Trị.
Đoạn qua cầu Lệ Xuyên.
Bị sói nền đường hai đầu cầu.
Hiện đang cấm các phương tiện.
Riêng quốc lộ 9E Quảng Bình.
đoạn từ km hai mươi năm bảy trăm linh
Đến đường nhánh Tây km 30.
Đang có nhiều điểm sụt trượt khối lượng lớn.
Và một điểm bị xói trôi đứt đoạn khoảng 25 mét.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục khắc phục thi công để thông tuyến.
Thưa quý vị, mới đây Bộ Tài chính đã đề xuất.
Tăng mức đền bù của bảo hiểm xe cơ giới bắt buộc.
Lên 150 triệu đồng một vụ về người.
Đây là nội dung.
Được đề cập trong dự thảo thông tư.
Quy định về bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự.
Của chủ xe cơ giới.
Đang được Bộ Tài chính lấy ý kiến.
Xung quanh đề xuất này đang nhận được sự ủng hộ.
Từ phía nhiều chuyên gia giao thông.
Theo đó, mức đền bù thiệt hại được đề xuất.
Là 150 triệu một người một vụ.
tăng năm mươi triệu so với thông tư hai mươi hai hai nghìn mười sáu
Của Bộ Tài chính.
Mức đền bù thiệt hại về tài sản vẫn được giữ nguyên.
Đối với các trường hợp mô tô hai bánh.
Ba bánh, xe gắn máy là 50 triệu một vụ.
Ô tô, máy kéo, rơ móc, xe máy chuyên dùng.
Là 100 triệu đồng một vụ.
Các chuyên gia cho rằng.
Mức điều chỉnh lần này là hợp lý.
Với sự phát triển của xã hội tại Việt Nam.
Mức đền bù hiện nay đã được cố định nhiều năm.
Cho thấy sự bất cập và gây ảnh hưởng xấu.
Đến quá trình đền bù thiệt hại người và tài sản.
Đối với các vụ tai nạn giao thông.
Như vậy thì nó sẽ tốt cho đảm bảo an toàn cho xã hội.
Bởi vì nếu như là.
Gây tai nạn giao thông mà cái giá trị quá lớn.
Mà cái tài sản của bản thân.
Gia đình cá nhân người ta không đáng kể.
Thì người ta làm sao có thể đền được cho bên kia.
Chỉ có bảo hiểm mới đền được.
Thì tôi nghĩ rằng cái việc mà chúng ta nâng lên như thế.
Cũng là đáp ứng được cái tình hình.
Mà đảm bảo cho cái.
Trật tự an toàn xã hội rất là tốt.
Cái sự điều chỉnh này thì nó.
Đến từ cái quá trình phát triển.
Kinh tế xã hội của chúng ta.
Cái mức đền bù bảo hiểm này.
Cùng với cái quá trình phát triển kinh tế của Việt Nam.
Mức GDP tăng bình quân.
Khoảng trên 6.
Cái việc nâng.
Cái mức đền bù bảo hiểm này.
Tôi nghĩ là một điều chỉnh tương đối hợp lý.
Đánh giá về việc.
Mức đền bù được nâng lên.
Nhưng mức biểu phí bảo hiểm hàng năm vẫn giữ nguyên.
Liệu có thúc đẩy được người dân trang bị đầy đủ các loại giấy tờ?
Đúng theo quy định của pháp luật.
Các chuyên gia cho rằng.
Thực tế lâu nay, loại bảo hiểm này giá rẻ.
Nhưng chỉ có khoảng 10 20 chủ xe máy mua.
Điều quan trọng không nằm ở giá thành.
Mà ở thủ tục đền bù còn rất phức tạp.
Và nhiều lúc do không hoàn thành đầy đủ thủ tục.
Mà người dân mất đi quyền lợi chính đáng. Chúng ta phải có những cái kiểm soát để có thể cái công ty bảo hiểm ấy thì giải quyết đúng chế độ cho người ta. Chứ còn nếu không.
Mà xảy ra tai nạn xong đấy rồi thì bản thân người ta không xử lý tốt thì cái người lái xe vẫn phải chịu rất nhiều cái hậu quả tiếp theo. Một điểm mới của dự thảo lần này.
Là đề xuất bổ sung xe máy điện.
Và loại phương tiện cũng phải mua bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Như đối với các loại xe máy xăng.
Dự thảo cũng quy định mức phí bảo hiểm bắt buộc.
Đối với xe máy điện là 55.000 đồng trên một năm.
Bằng phí bảo hiểm đối với các loại xe xăng dưới 50 phân khối.
Trong những ngày vừa qua, chúng ta đã cùng chứng kiến.
Nhiều nghĩa cử cao đẹp đến từ các cá nhân tổ chức.
Hướng tới đồng bào miền Trung.
Như là quyên góp ủng hộ hay là trao tặng.
Các nhu yếu phẩm cần thiết.
Tại xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Nhiều hộ dân đã chia sẻ khó khăn.
Với người dân các tỉnh miền Trung.
Bằng cách là nấu hàng ngàn chiếc bánh chưng xanh.
Hàng trăm lọ ruốc muối vừng.
Để gửi tặng tới những nơi.
Đang chịu ảnh hưởng bởi thiên tai.
Còn khoảng 4 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán.
Nhưng những ngày này.
Người dân ở xóm Tiền Phong, xã La Phù.
Huyện Hoài Đức, Hà Nội đã nổi lửa.
Nấu bánh chưng xanh.
Những chiếc bánh chưng này.
Không dành cho việc ăn Tết.
Cũng không phải làm theo đơn đặt hàng.
Mà toàn bộ sẽ được gửi cho người dân.
Các tỉnh miền Trung.
Nơi đang chịu ảnh hưởng nặng nề vì mưa bão.
Vừa qua được thông tin.
Dân miền Trung hơn nửa tháng qua.
Bị thiên tai bão lũ.
Vô cùng là khó khăn.
Với sáng kiến của tất cả các bạn trẻ.
Là lấy số tiền này.
Để mua lương thực.
Để gói bánh chưng gửi cho đồng.
Bào miền Trung.
Để làm ra hơn 2.000 chiếc bánh chưng xanh như thế này.
Cần tới 5 tạ gạo.
Tạ đỗ.
Và 2 tạ thịt.
Phần lớn nguyên liệu làm bánh đều do.
Người dân xã La Phù quyên góp.
Mỗi người một tay.
Chia ra từng công đoạn như rửa lá.
Vo gạo, ngâm đỗ.
Để công việc được tiến hành nhanh chóng hơn.
Bánh chưng được làm từ những nguyên liệu ngon.
Và trải qua nhiều công đoạn để đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tất cả bà con trong xóm.
Vào gia đình.
Bác Thủy Mệnh.
Tập trung tất cả.
Mỗi người ủng hộ một chút ít.
Gạo, đậu, thịt.
Nói chung là mì tôm.
Tất cả những yếu phẩm đấy.
Để mong làm sao coi như là.
Vào đến nơi miền Trung.
Để giúp đỡ bà con mình trong ấy.
Không chỉ những người lớn tuổi.
Mà cả những người trẻ tuổi.
Cũng chung tay góp sức với mong muốn.
Những chiếc bánh này.
Sẽ nhanh chóng đến tay.
Được những người dân vùng mưa bão.
Bản thân mình thì mình.
Nghe tin là.
Miền Trung bị lũ lụt.
Mình có.

Để.
Đến đây hỗ.
Trợ rồi.
Gói bánh này gửi đến đồng bào miền Trung, rất là thương, rất là thương đồng bào miền Trung.
Những chiếc bánh chưng này.
Sau khi luộc.
Sẽ được làm nguội.
Sau đó xếp lên xe.
Từ đầu tuần này.
Đã có 5 chiếc xe trọng lượng 10 tấn.
Chở thực phẩm từ xã La Phù.
Đến với các tỉnh Quảng Bình.
Thừa Thiên Huế.
Đối với Đảng ủy.
Xã Nậm Phủ cũng.
Ngay từ ngày đầu đã chỉ đạo.
Mặt trận Tổ quốc, Hội Chữ thập đỏ.
Các ban ngành đoàn thể.
Và thông tin tuyên truyền.
Đến toàn thể người dân.

Góp một phần kinh phí.
Rồi quà tặng.
Đồng bào miền Trung.
Vượt qua những cái khó khăn.
Như hiện nay.
Bằng cái hành động thiết thực.
Như hiện nay.
Chúng ta đang đứng đây.
Thôn Tiền Phong.
Nhân dân thôn Tiền Phong.
Đã nấu.
Hàng nghìn cái bánh chưng.
Hơn 2.000 cái.
Từ hôm qua.
Để đem ủng hộ đồng bào.
Để miền Trung.
Sẽ bớt đi phần nào khó khăn.
Vượt qua những cái.
Trong những hoạn nạn như hiện nay.
Ngoài hiện vật.
Người dân xã La Phù.
Còn quyên góp tiền.
Để chuyển cho bà con miền Trung.
Tất cả tên của người quyên góp.
Và số tiền được ghi lại chi tiết.
Hy vọng rằng.
Với sự chung tay góp sức.
Và tấm lòng của những người dân.
Trên cả nước nói chung.
Và xã La Phù nói riêng.
Thì người dân miền Trung.
Sẽ nhanh chóng khắc phục sự cố.
Vượt qua khó khăn.
Và trở lại nhịp sống thường nhật.
Những hình ảnh về.
Nghĩa cử cao đẹp.
Của người dân xã La Phù.
Cũng đã khép lại.
chương trình an ninh ngày mới
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.